Xe buýt rơi xuống vực sâu khoảng 200 mét. Vụ tai nạn xảy ra khi chiếc xe buýt đang từ thị trấn Celendin tới.